Kiểm tra bên trong, người dân phát hiện có hai cháu nhỏ là con ruột của anh Khánh cũng đang bất tỉnh.
Ba cha con anh Khánh đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Bình Thuận.
Hai cháu bé chỉ bất tỉnh do hoảng sợ, riêng anh Khánh bị thương nặng.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ nổ.
Ngày hôm qua tại xã Vân Hồ, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, Công an huyện Vân Hồ chủ trì phối hợp với đồn biên phòng Trường Sơn.
Thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La đã phát hiện và bắt quả tang một đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Lý A Nhà, sinh năm 1997, trú tại xã Triềng Xuân, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng đã thu giữ gần 11.400 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng hơn 1,1 kg cùng một số vật chứng liên quan khác.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.

Cũng liên quan đến hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Bốn đối tượng vừa bị công an tỉnh Quảng Ninh phát hiện bắt giữ.
Trong quá trình làm nhiệm vụ tại khu vực phường Bãi Cháy, thành phố Hạ Long.
Tổ công tác đã phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Thế Vinh đang cất giấu 27 gói heroin để bán cho khách.
Đấu tranh mở rộng vụ án, lực lượng chức năng đã khám xét khẩn cấp và bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy đối với ba đối tượng gồm Lô Văn Thuận, Hà Văn Dũng và Lộc Văn Sơn.
Thu giữ hơn 80 gram heroin.
Quá trình điều tra xác định các đối tượng này đều ra thành phố Hạ Long để làm công nhân xây dựng.
Trong quá trình làm việc, thấy công nhân tại các công trường có nhu cầu sử dụng ma túy.
Nên trong những lần về quê đã tìm mua rồi mang đến tỉnh Quảng Ninh bán lại kiếm lời.
Khách mua ma túy của nhóm đối tượng này đều là người đồng bào dân tộc thiểu số đến từ các tỉnh Tây Bắc.
Hiện đang làm công nhân xây dựng tại Quảng Ninh.
Sau hơn 8 năm lẩn trốn, đối tượng trú tại huyện Đắk.
Song, tỉnh Đắk Nông, người đánh trọng thương bạn nhậu đã bị lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Và bàn giao cho công an huyện Crongbuk, tỉnh Đắk Lắc tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Đó là Phạm Văn Nguyên, 41 tuổi.
Theo kết quả điều tra, đêm ngày 16 tháng 2 năm 2000.
Nguyên cùng anh Nguyễn Xuân Tuyển và một số người bạn tổ chức ăn nhậu.
Tuy nhiên giữa Nguyên và anh Tuyển đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Nguyên đã cầm một cây gỗ đánh vào bụng anh Tuyển gây vỡ lách nhiều mảnh.
Phải phẫu thuật cắt bỏ, thương tật 31.
Gây án xong, Nguyên bỏ trốn về tỉnh Đắk Nông rồi tiếp tục lẩn trốn đến phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tại đây, Nguyên chung sống như vợ chồng với một người phụ nữ và có với nhau một người con.
Sau hơn 8 năm lẩn trốn, đến tối ngày 6 tháng 5.
Năm, Nguyên đã bị một tổ công tác của phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện bắt giữ.
nguyên đã bị bắt giữ
Không hề nhận được một khoản tiền vay nào mà ngược lại còn bị chiếm đoạt lên đến hàng trăm triệu đồng.
Đó là hậu quả mà nhiều người dân nhẹ dạ cả tin trên địa bàn tỉnh Bến Tre đã gặp phải khi tiến hành vay tiền online.
Những vụ việc cụ thể được phóng viên chúng tôi ghi nhận ngay dưới đây.
Hy vọng sẽ giúp quý vị một lần nữa nhận diện và cảnh giác trước thủ đoạn của loại tội phạm lừa đảo này.
Bị thu hút bởi những lời mời gọi hấp dẫn như cho vay không thuế, không phí.
Giải ngân về tài khoản ngân hàng, bảo mật tuyệt đối, có hợp đồng.
Trên mạng xã hội, anh Phạm Minh Hoàng, chú xã Hưng Phong, huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre.
Đã liên hệ với một đối tượng tên Quỳnh để vay với số tiền 20 triệu đồng, lãi suất 1% một tháng.
Đối tượng hướng dẫn anh Hoàng cài đặt ứng dụng Maccas vào điện thoại và cung cấp đầy đủ thông tin.
Rồi yêu cầu anh Hoàng chuyển 5 triệu đồng để làm hồ sơ vay và đảm bảo số tiền này sẽ được hoàn lại khi hoàn thành các thủ tục vay.
Sau đó, đối tượng tiếp tục yêu cầu chuyển thêm số tiền là 10 triệu đồng.
Với lý do anh Hoàng đã chuyển sai số tài khoản ngân hàng.
Khán giả tham dự theo dõi trực tiếp thi đấu không phải lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín.
Nhưng phải thường xuyên đeo khẩu trang, sử dụng các dung dịch sát khuẩn tay, hạn chế tối đa tập trung đông người.